Phòng Cảnh sát điều tra về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa đấu tranh triệt phá thành công vụ vận chuyển gần 1 kg ma túy, bắt giữ 3 đối tượng để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng h 30 phút ngày 8 tháng 10, tại khu vực ngã ba phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện Hoàng Thanh Trường cùng Lê Anh Tuấn vận chuyển một bao hàng, trong đó có chứa một gói ma túy trọng lượng gần 1 kg.
Tiến hành khám xét nơi ở của Trường và Tuấn, công an thu giữ hơn 150 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều gói ketamin.
Tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Minh Phương.
Tuổi, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.